Thưa quý vị và các bạn, cuối năm 2015, chỉ trong một thời gian ngắn tại huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Liên tiếp xảy ra nhiều vụ án phức tạp khiến tâm lý nhân dân hoang mang tột độ.
Trước tình hình đó, chính quyền địa phương và đặc biệt là lực lượng công an phải đối diện với rất nhiều áp lực.
Họ không có lựa chọn nào khác mà buộc phải làm sáng tỏ các vụ việc trong thời gian sớm nhất.
Để ổn định đời sống và tâm lý của người dân.
Cụ thể như thế nào? Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chương trình ngay sau đây.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Thoại. Người gọi là một công dân sinh sống tại Hồ Chí Minh cho biết.
Có em gái tên Đặng Thị Yến đi chơi tại huyện Di Linh, đến nay chưa về nhà.
Điện thoại thì không liên lạc được.
Sau khi nhận được tin báo thì tôi cũng có hướng dẫn cho người nhà là liên hệ với người thân để tìm cô Yến này.
Sau khi nhận thông tin này thì chúng tôi cũng khai thác thông tin của gia đình cô Yến này cung cấp.
Trên cung cấp trên ảnh thì coi như là công an huyện đã cử cho các cái tổ để tiến hành truy tìm tung tích nạn nhân.
Thông tin trên được báo cáo lên lãnh đạo công an huyện Di Linh trong cuộc họp giao ban sáng ngày hôm sau.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé

Ngay sau đó, Công an huyện đã tổ chức rà soát toàn bộ các cơ sở lưu trú tại thị trấn Di Linh.
Để tìm kiếm thông tin về công dân Đặng Thị Yến sinh năm 1991, thường trú tại huyện Gò Vấp, Hồ Chí Minh.
Dựa vào đặc điểm nhận dạng do gia đình người mất tích cung cấp.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng phát đi một thông báo tìm kiếm trên toàn huyện Di Linh. Do địa bàn huyện Di Linh là địa bàn vùng núi, địa bàn rộng nên là địa bàn dân cư.
dựa vào đặc điểm nhận dạng do gia đình người mất tích cung cấp cơ quan cảnh sát điều tra cũng phát đi một thông báo tìm kiếm trên toàn huyện di linh

Ngày 4 tháng 10 năm 2015, Công an huyện Di Linh lại tiếp tục nhận được điện thoại của một người dân sinh sống tại tổ 13, thị trấn Di Linh về một xác chết trong rừng cà phê. Qua kiểm tra mà làm cái công tác bảo vệ và bảo vệ hiện trường ban đầu thì xác định là cái xác này được treo bằng.

Việc giám định gen cần thêm thời gian để đưa ra kết luận cuối cùng, thì lần này ở thị trấn Di Linh, đặc biệt là xung quanh khu vực phát hiện.
phải chăng còn những buồn khúc sâu xa nào đó trong cuộc sống của yến mà cơ quan điều tra chưa thể chạm tới

với bạn bè liên quan thì nổi lên là chị yến là có quan hệ tình cảm với hà gia viễn
thì hà gia viễn hiện tại đang học thời điểm đó đang học tại trung tâm giáo dục tường xuyên

trung tâm giáo dục tường xuyên quận bình thạnh cho biết
Quan hệ của Yến cũng như thời gian biểu của cô trước.
năm hai nghìn mười bốn bắt đầu học tập tại trường nhưng đến khoảng giữa năm hai nghìn mười năm thì tôi học
về nhân thân của đối tượng hà gia viễn này thì năm hai nghìn mười hai
đối tượng hà gia viễn đã cùng với một số đối tượng đã có hành vi cướp và trộm cắp tài sản
khi đó hà gia viễn đang học lớp chín đã cùng bạn bè dùng thuốc mê để

Viễn hiện tại đang học, thời điểm đó đang học tại Trung tâm Giáo dục Thường xuyên. Hà Gia Viễn là người như thế nào? Đến từ đâu? Và trong những ngày xảy ra án mạng, người này ở đâu, làm gì? Trung tâm Giáo dục Thường xuyên quận Bình Thạnh cho biết, Hà Gia Viễn sinh năm 1994, quê quán ở Di Linh. Năm 2014 bắt đầu học tập tại trường.
để học bộ túc lớp mười mười một mười hai
tổ điều tra ở diên linh cho biết hiện viễn không có mặt tại địa phương
Và đã vác đi là hơn 43 cà phê để bán và lấy tiền nhau chia xài. Thì đối tượng Gia Viễn này mới ra trại là tháng 8 năm 2015 và được gia đình là đưa xuống trung tâm giáo dục thường xuyên của thành phố Hồ Chí Minh, quận Bình Thạnh để học bổ túc lớp 10, lớp 10, 11, 12. Tổ điều tra Di Linh cho biết hiện Viễn không có mặt tại địa phương và từ khi xuống thành phố học.
Anh ta rất ít khi về nhà.
Người thân của Viến khai với cơ quan điều tra rằng.
Nhiều ngày nay Viến không về nhà mà chỉ liên lạc qua điện thoại.
Sau khi mà mình đã xác định được là Viễn là rất có nhiều khả năng liên quan vụ án này.
Thì Viễn thì lại là bố mẹ bỏ nhau.
Ở với ông bà nội không ai quản lý.
Thậm chí mẹ con của Viễn thì cũng cả năm trời chưa gặp nhau.
Chủ yếu là liên lạc thông qua bà nội.
Tại vì là sau khi bố mẹ bỏ nhau thì Viễn ở với bà nội.
Thì bà nội cũng chỉ có liên lạc qua điện thoại.
Cũng chỉ là biết là Viễn đang ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng mà từ khi Viễn xuống thành phố Hồ Chí Minh.
Ở cụ thể ở cái địa chỉ nào, quan hệ với ai.
Như thế nào thì mình cũng phải bắt đầu lần mò từ con số 0.
Chúng tôi là phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Hồ Chí Minh, công an các quận Gò Vấp, quận Thủ Đức.
Thì chúng tôi đã rà soát khu vực mà đối tượng thường trước ở trọ nhà bà dì.
Tại quận phường Hiệp Bình Chánh, Thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi đã phối hợp với.
Công an với lại công an quận thì nhắn công an ấy.
Xác định là khi mà thực hiện hành vi phạm tội xong.
Thì Hà Gia Viễn không về ở trọ theo cái địa chỉ cũ.
Sau đó thì đối tượng di chuyển theo nhiều địa bàn khác nhau.
Mà gia đình không nắm được.
Nhận định lần ra được manh mối của Hà Giá Viễn.
Sẽ giúp tháo gỡ nút thắt quan trọng nhất của vụ án.
Nên chỉ huy lực lượng điều tra quyết định.
Điều động thêm cán bộ, đẩy mạnh công tác giả soát.
Xác minh hành tung của Hà Giá Viễn.
Ở cả thành phố Hồ Chí Minh và Lâm Đồng.
Quyết tâm là vậy.
Nhưng quả thực tìm kiếm một cá nhân giữa một thành phố hơn 8 triệu dân.
Quả là không hề dễ dàng chút nào đối với cơ quan điều tra.
Đúng lúc này thì một mũi trinh sát ở Di Linh báo về.
Một thông tin khá quan trọng. Tiến hành cái biện pháp chỉ xác minh tại các cái nhà nghỉ thì phát hiện tại nhà nghỉ Di Linh là có đối tượng Hà Gia Viễn.

Kết quả điều tra thì xác định là nó xuống Sài Gòn tiếp.
Khi đó là xác định là hiện tại ở nhà nghỉ Di Linh.
Là còn một cái ba lô trong đó có hành tư trang.
Và xác định là người đăng ký là tên là Hạ Dạ Viễn.
Tài liệu này chứng tỏ trước và trong thời gian nạn nhân Yến mất tích.
Hà Giá Viễn có mặt tại Di Linh.
Niềm tin của cơ quan điều tra về việc Hà Giá Viễn có liên quan đến vụ án.
Trải qua một quá trình rà soát thận trọng, tỉ mỉ, hàng trăm người quen biết Hà Giá Viễn cuối cùng.
Cơ quan điều tra đã dồn sự tập trung vào một mối quan hệ đồng môn của đối tượng.
Người bạn học với đối tượng bước đầu khai nhận có nghe nói về nơi Viến đang trú ngụ.
Anh ta cũng cho biết thời gian gần đây Hà Giá Viễn thường xuyên gặp ảo giác do sử dụng ma túy đá.
anh ta cũng cho biết thời gian gần đây hà giám viễn thường xuyên gặp ảo giác so sử dụng mà tuy đá